Thưa quý vị, liên quan đến sai phạm tại các trung tâm đăng kiểm, vào chiều tối ngày hôm qua.
Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố bắt tạm giam ông Đặng Việt Hà, Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Cả nước hiện có 33 trung tâm đăng kiểm tạm dừng hoạt động, trong đó có 29 đơn vị dừng để phục vụ công tác điều tra.
Bốn trung tâm còn lại dừng hoạt động do gặp vấn đề về nhân sự, không đủ điều kiện phòng cháy chữa cháy.
Kiểm định viên bị tạm đình chỉ và bị thu hồi đất.
Các trung tâm đặt tại 13 tỉnh thành phố, trong đó nhiều nhất là ở Hà Nội với 11 đơn vị, thành phố Hồ Chí Minh 10 đơn vị.
Việc dừng hoạt động hàng loạt đã gây quá tải ở những trung tâm đăng kiểm còn lại tại Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và một số địa phương lân cận.